Đông và có cuộc hội kiến với đồng chí Lý Hy, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Đông. Tại buổi hội kiến, đồng chí Lý Hy đã nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam thăm tỉnh Quảng Đông.
Trao đổi về phương hướng tăng cường hợp tác giữa tỉnh Quảng Đông và Việt Nam trong thời gian tới.
Về phần mình, đồng chí Phạm Minh Chính đã đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà tỉnh Quảng Đông đã đạt được trong 40 năm qua.
Đề nghị tăng cường hơn nữa giữa tỉnh Quảng Đông với các tỉnh thành của Việt Nam.
Khuyến khích và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp lớn có uy tín của Quảng Đông.
Tăng cường đầu tư các dự án công nghệ cao vào Việt Nam trong các lĩnh vực phù hợp với nhu cầu của Việt Nam.
Trong cùng ngày, đoàn cũng đã có các cuộc làm việc với trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Quảng Đông Châu Minh.
Và khảo sát về công tác xây dựng Đảng ở tỉnh Quảng Đông.
Ngày 26 tháng 1, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị lễ hội khai ấn đền Trần năm 2018 tại thành phố Nam Định.
Lễ khai ấn đền Trần năm 2018 sẽ được thực hiện vào 23.
Giờ ngày 14 tháng Giêng. Phát ấn sẽ được thực hiện vào sáng ngày 15 tháng Giêng cho đến hết tháng Giêng theo nhu cầu của du khách.
Chuẩn bị cho lễ khai ấn đền Trần 2018, ban tổ chức đã xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian diễn ra lễ hội.
Đặc biệt là phương án bảo vệ lễ rước kiệu ngọc lộ, lễ rước nước, tế cá và chuẩn bị đầy đủ số thuốc, bố trí đội ngũ y tế sẵn sàng cho những tình huống cấp thiết.
Tại cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam biểu dương những nỗ lực trong công tác chuẩn bị của tỉnh Nam Định và ban tổ chức lễ hội đền Trần năm hai nghìn.
Đồng thời đề nghị ban tổ chức lễ hội và các cơ quan báo chí cần đẩy mạnh việc tuyên truyền đến người dân về tầm quan trọng của lễ hội khai ấn đền Trần.
Để cùng xây dựng một nét văn hóa lễ hội đẹp, để lễ hội diễn ra an toàn, vui tươi, tiết kiệm.
Với mong muốn mỗi hộ nghèo trên cả nước đều được đón Tết trong không khí đầm ấm, vui tươi và sum vầy.
Ngày 26 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm và trao quà hỗ trợ làm nhà ở.
Cho các hộ chính sách, hộ nghèo, hộ khó khăn bị thiệt hại do thiên tai năm 2017 tại tỉnh Hà Giang.
Trao số tiền 3 tỷ đồng từ Quỹ cứu trợ Trung ương cho Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Giang để xây dựng nhà đại đoàn kết cho người dân.
Với số tiền hỗ trợ mỗi căn nhà là 40 triệu đồng và tặng quà Tết cho 50 hộ nghèo.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đánh giá cao sự nỗ lực của tỉnh Hà Giang đã khắc phục được thiên tai để ổn định đời sống nhân dân.
Đề nghị Mặt trận Tổ quốc tỉnh cần giám sát chặt chẽ việc xây dựng nhà để nguồn tiền cứu trợ đến với đúng người và sử dụng hiệu quả.
Phương châm của Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc là không để bất cứ hộ gia đình nào có hoàn cảnh khó khăn mà không có tiền, không có quà vui xuân đón Tết.
Làm sao để Tết đến xuân về mọi nhà, mọi người đều vui, đón chào năm mới trong không khí ấm áp và đoàn kết.
Sáng 26 tháng 1 tại hội nghị tổng kết công tác tuyên giáo, hoạt động báo cáo viên và nghiên cứu dư luận xã hội năm 2017 của Ban tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng.
Lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng đánh giá cao những kết quả đạt được của ngành tuyên giáo thành phố trong năm qua.
Đặc biệt đứng trước những khó khăn thách thức của Đà Nẵng về việc xử lý kỷ luật cán bộ tại Hội nghị Trung ương 6.
Tuy vậy, ngành tuyên giáo thành phố Đà Nẵng tiếp tục làm tốt chức trách, nhiệm vụ, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Góp phần ổn định tư tưởng an dân, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Năm 2017, ngành tuyên giáo thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng cường chỉ đạo, hướng dẫn công tác tuyên truyền.
Định hướng báo chí và đấu tranh chống âm mưu, diễn biến hòa bình, tiếp tục chú trọng đổi mới cả về nội dung, hình thức, diễn biến.
Kết quả Hội nghị Trung ương 5, Hội nghị Trung ương 6, kỳ họp thứ 3, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Các kỳ họp thường kỳ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, của Chính phủ, các hội nghị của Thành ủy.
Chỉ đạo định hướng các cơ quan báo chí bám sát thực tiễn, phản ánh nhiều mặt của đời sống xã hội.
Đáp ứng nhu cầu thông tin của người dân, tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng, ngăn chặn sự suy thoái về đạo đức lối sống.
Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức điều tra 1.200 phiếu xã hội học về tình hình tư tưởng trong cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn thành phố.
Từ đó tham mưu tổ chức hội nghị chuyên đề về công tác tư tưởng, định hướng dư luận xã hội.
Đặc biệt, toàn ngành tiếp tục theo dõi, đôn đốc, kiểm tra, giám sát việc lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 21 Đảng bộ thành phố, nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 sâu rộng trong các cấp.
Tỉnh ủy Tây Ninh đã tổ chức hội nghị trực tuyến học tập chuyên đề năm 2018 về xây dựng phong cách, tác phong công tác của người đứng đầu.
Của cán bộ đảng viên.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, hơn 2.900 đại biểu tham dự hội nghị đã nghe tiến sĩ Hồ Văn Chiểu.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Lý luận Chính trị, Ban Tuyên giáo Trung ương triển khai chuyên đề.
Theo đó, nội dung quan trọng của chuyên đề là tiếp tục quán triệt các quan điểm chỉ đạo của Trung ương, của tỉnh và của cấp ủy về thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị trong cán bộ, đảng viên.
Tiếp tục rà soát, điều chỉnh kế hoạch thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng, chỉnh đốn Đảng trên tinh thần có giải pháp, lộ trình và phân công, phân nhiệm cụ thể rõ ràng.
Kiểm tra rà soát những hạn chế qua triển khai thực hiện cam kết, phấn đấu, rèn luyện tu dưỡng của đảng viên và những hạn chế, khuyết điểm sau kiểm điểm năm 2017 để có kế hoạch khắc phục.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Lào, sáng ngày 26 tháng 1.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Xây dựng Việt Nam đã được Chủ tịch Quốc hội Lào bà Pani Yathotu tiếp thân mật.
Qua đó, Chủ tịch Quốc hội Lào đã đánh giá cao tiến độ triển khai dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào mà phía Việt Nam đang thi công.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu kết quả làm việc với Ban Quản lý Dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào.
Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cho biết, hai bên cũng thống nhất cùng nỗ lực thực hiện đầu tư xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Bảo đảm chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn công trình theo dự án thiết kế được cấp có thẩm quyền của Việt Nam và Lào phê duyệt.
Phấn đấu bàn giao công trình vào cuối năm 2015.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Phạm Hồng Hà, do đây là công trình vừa thiết kế vừa thi công.
Vì vậy, trong quá trình thi công chắc chắn sẽ phát sinh nhiều vướng mắc, do đó rất cần sự chỉ đạo và hỗ trợ của lãnh đạo Lào.
đặc biệt là của Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu để công trình được triển khai thuận lợi.
đúng tiến độ theo kế hoạch đã đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đánh giá cao kết quả làm việc giữa Bộ Xây dựng Việt Nam và Ban Quản lý Dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào.
Chủ tịch Quốc hội Lào cũng nhất trí, trong quá trình triển khai dự án, nếu có bất kỳ vấn đề gì vướng mắc.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ để giải quyết càng nhanh càng tốt và cam kết sẽ hỗ trợ tối đa để công trình được thi công thuận lợi.
Ngày 26 tháng 1 tại tỉnh Kompong Thom, Campuchia đã diễn ra lễ khánh thành nhà máy chế biến mủ cao su.
Thứ ba của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam ở đất nước Chùa Tháp, có công suất là 45.000 tấn một năm.
Phó Thủ tướng Campuchia Yim Chali cho rằng nhà máy này được khánh thành cho thấy Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Đã có những thành công khi đầu tư tại Campuchia và đây cũng là niềm vinh dự của chính phủ và nhân dân Campuchia.
Thực hiện chủ trương của hai chính phủ Việt Nam và Campuchia, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Đã đầu tư phát triển trồng cao su tại Campuchia với tổng vốn hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Theo đánh giá của Phó Thủ tướng Yim Charlie, dự án trồng cao su của Tập đoàn Cao su Việt Nam.
Đang mang lại hiệu quả kinh tế to lớn, tạo việc làm cho hơn 20.000 lao động địa phương.
Giúp đời sống người dân tại vùng dự án phát triển rõ rệt, đồng thời góp phần thắt chặt hơn nữa.
Mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia láng giềng Việt Nam Campuchia.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng với Ban Chỉ huy ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân, nhiều đơn vị liên quan đã tổ chức buổi diễn tập ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân. Tình huống giả định, một xe chuyên dụng vận chuyển hai nguồn phóng xạ kín, trên xe có hai người. Xe xảy ra va chạm giao thông khiến hai người trên xe chở nguồn phóng xạ bị thương nặng, kẹt trong xe. Xe vận chuyển nguồn phóng xạ phát cháy và nguồn phóng xạ rơi ra khỏi hộp chứa. Với tình huống này,

Đồng thời ưu tiên cứu người bị nạn trong khu vực có nguồn phóng xạ, triển khai phương pháp chữa cháy. Sau khi đám cháy được dập tắt hoàn toàn, Ban chỉ huy chỉ đạo bộ phận đánh giá và bảo vệ bức xạ nhanh chóng tác nghiệp, thu hồi nguồn phóng xạ và lưu giữ bảo đảm an toàn an ninh, cung cấp thông tin kịp thời cho nhân dân và truyền thông về quá trình ứng phó sự cố. Sau khi kết thúc ứng phó sự cố, Ban chỉ huy cấp tỉnh.
Chủ trì cuộc họp với đơn vị liên quan để đánh giá nguyên nhân thiệt hại, xác định trách nhiệm và xử lý vi phạm.
Theo đánh giá, buổi diễn tập bảo đảm theo đúng kịch bản.
Qua diễn tập, các lực lượng ứng phó của địa phương sẽ có kinh nghiệm để sẵn sàng.
Và chủ động ứng phó kịp thời khi có sự cố bức xạ và hạt nhân xảy ra.
Trong phần tin tiếp theo.
Thành phố Hồ Chí Minh lên phương án xóa 200 cây cầu yếu vào năm 2020.
Hàng nghìn cổ động viên sang Trung Quốc cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam.
Sau sự cố sập một nhịp cầu Long Kiểng, huyện Nhà Bè.
Ngành giao thông vận tải tp Hcm đã rà soát toàn bộ hệ thống cầu đường bộ trên địa bàn.
và lên phương án đến năm hai nghìn hai mươi sẽ xóa toàn bộ hai trăm linh cây cầu yếu
Sẽ xóa toàn bộ 200 cây cầu yếu. Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố đang đẩy nhanh tiến độ thi công, xử lý hàng loạt cây cầu yếu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo lưu thông đường bộ cũng như khai thông luồng hàng hóa đường thủy.
Tại huyện Nhà Bè, trong khi khắc phục sự cố sập cầu Long Kiểng.
Đơn vị chức năng tìm phương án xử lý 3 cây cầu sắt còn lại có tuổi đời hơn 40 năm.
Gồm cầu Rạch Đỉa, Rạch Tôm và Rạch Dơi.
Tải trọng ở cây cầu chỉ cho phép xe dưới 3,5 tấn lưu thông.
Tỉnh không thông thuyền không đảm bảo.
Hiện những cây cầu này đã xuống cấp nặng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 200 cây cầu yếu.
Hơn 50 cây cầu trên các tuyến đường không đồng bộ tải trọng.
Chiều ngày 26 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo nông nghiệp với chủ đề.
Nỗ lực của JICA trong đối thoại hợp tác nông nghiệp Nhật Bản Việt Nam.
Hướng tới thúc đẩy đầu tư tư nhân để xây dựng chuỗi giá trị thực phẩm.
Trong bối cảnh mức thu nhập và sức mua trong nước cũng như của các quốc gia trong khu vực tăng cao.
Tiêu dùng nội địa ngày càng lớn và dự đoán còn tăng hơn nữa trong tương lai.
Các doanh nghiệp tư nhân Việt Nam đang tích cực đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Không chỉ trong lĩnh vực sản xuất mà còn trong lĩnh vực gia công đến phân phối sản phẩm.
Chính phủ Nhật Bản thông qua JICA cũng tăng cường hỗ trợ theo hình thức hợp tác công tư.
Nhằm xây dựng chuỗi giá trị thực phẩm ở Việt Nam.
Hội thảo lần này là nơi gặp gỡ giữa các cơ quan chính phủ hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Các doanh nghiệp, đoàn thể và các cá nhân có mối quan tâm tới nền nông nghiệp Việt Nam.
Trong phần 1, với sự tham gia của các đại diện thuộc cơ quan chính phủ.
Doanh nghiệp tư nhân hai nước Nhật Bản và Việt Nam.
Doanh nghiệp, Hiệp hội Nông nghiệp Nhật Bản sẽ trình bày về những kinh nghiệm trong hoạt động nông nghiệp.
Đồng thời, đại diện phía Việt Nam cũng sẽ chia sẻ về phương pháp tiên tiến áp dụng trong nông nghiệp.
Trong phần 2, thông qua phần thảo luận nhóm.
Những nỗ lực cần thiết để kêu gọi đầu tư tư nhân nhằm phát triển nông nghiệp của cả hai nước Việt Nam, Nhật Bản.
Trong tương lai sẽ được các đại biểu xem xét và thảo luận.
JICA sẽ tiếp tục hợp tác với chính phủ Việt Nam nhằm hỗ trợ phát triển nông nghiệp Việt Nam.
Vừa qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp tổ chức chương trình tặng quà Tết cho các em học sinh, trẻ em nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố Huế và huyện Phú Vang.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng các nhà hảo tâm đã trao 350 xuất quà Tết cho các em học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Huế.
Mỗi xuất quà trị giá 500.000 đồng, gồm quà Tết và 300.000 đồng tiền mặt.
Đây là món quà ý nghĩa dành cho các em học sinh nghèo, trẻ em khuyết tật.
hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Giúp các em có thêm động lực vươn lên, vượt qua khó khăn để học tập tốt.
Thưa quý vị, trong năm 2018, gần 5.350 tỷ đồng sẽ được đầu tư.
Để khởi động hợp nhất hệ thống trợ giúp xã hội và giảm nghèo.
Việc chi trả các trợ cấp cho các đối tượng xã hội, hộ nghèo, cận nghèo.
Sẽ được hiện đại hóa, quản lý bằng một hệ thống công nghệ thông tin.
Từ cấp huyện, tỉnh đến trung ương.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Do Ban Quản lý Dự án Tăng cường Hệ thống Trợ giúp xã hội Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Mục tiêu chính của dự án là xây dựng các giải pháp hiện đại hóa.
Hệ thống trợ giúp xã hội, hợp nhất chương trình và quy trình triển khai.
Các chương trình trợ giúp tiền mặt và thí điểm quá trình hiện đại hóa hệ thống.
Tại bốn tỉnh tham gia dự án.
Qua đó, dự án dự kiến sẽ đặt nền tảng vững chắc cho việc mở rộng quy mô hợp nhất.
Và triển khai hệ thống hiện đại trên toàn quốc cho những năm sau năm 2020.
Ban quản lý dự án tăng cường sự trợ giúp xã hội Việt Nam đang vận hành.
Hệ thống thông tin quản lý, thông tin trợ giúp xã hội và giảm nghèo Misposasop.
Hệ thống sẽ vận hành thống nhất từ cấp huyện, tỉnh và trung ương.
Hỗ trợ quản lý biến động về người hưởng lợi, đồng thời hệ thống theo dõi được dòng tài chính.
Dành cho trợ giúp xã hội, hỗ trợ cán bộ quản lý trong công tác báo cáo, giám sát.
Và phục vụ xây dựng định hướng chính sách.
Tính đến tháng 12 năm 2017, số đối tượng hưởng trợ cấp xã hội theo dự án là hơn 560 đối tượng.
Sau hơn 2,5 năm thực hiện dự án thí điểm, các đối tượng tham gia đã tăng đáng kể nhờ vào kết quả.
Tuyên truyền và nỗ lực của các địa phương trong việc xét duyệt các đối tượng tham gia dự án.
Khoảng 15 giờ ngày 26 tháng 1 tại phòng giao dịch Dĩnh Kế, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn thành phố Bắc Giang, chi nhánh tỉnh Bắc Giang, ở số 1132 đường Lê Lợi.
Phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang xảy ra vụ cướp tài sản.
Đối tượng gây án gồm hai người là nam giới. Khi đi vào ngân hàng, bọn chúng đem theo một bọc.
Ni lông màu đen dán kín, có anten phát đèn đỏ và đe dọa cán bộ nhân viên tại đây là mìn tự chế.
Đồng thời yêu cầu nhân viên ngân hàng phải giao tiền cho chúng, nếu không sẽ cho mìn nổ.
Số tiền bị các đối tượng cướp ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được tin trình báo, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh đã có mặt.
Tại hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Sức mạnh từ khán đài trong trận chung kết giải U23 châu Á 2018 gặp U23 Uzbekistan bởi rất nhiều.
Cổ động viên đã sang Trung Quốc để cổ vũ cho đội nhà trong trận chung kết giữa Việt Nam với Uzbekistan.
Sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 1. Phóng viên thời sự đã ghi nhận hàng nghìn cổ động viên.
Đi đường bộ sang Trung Quốc để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Ngay sau khi U23 Việt Nam giành vé vào chung kết U23 châu Á, nhiều người hâm mộ.
Nức lòng sẵn sàng nghỉ làm để lên kế hoạch qua Thường Châu Trung Quốc cổ vũ đội nhà.
Không phân biệt tuổi tác, giới tính, tình yêu bóng đá đã đưa nhiều cổ động viên có mặt trong chuyến.
Xe sáng ngày 26 tháng 1 để đến Thường Châu. Điều đặc biệt đó là chị Lê Hồng Nhung đã quyết định đưa cả gia đình sang Trung Quốc.
Để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Mong muốn của nhà mình khi đội tuyển Việt Nam tham dự chung kết thì là đương nhiên giành cúp vàng.
Mình tin chắc rằng là đội U23 Việt Nam sẽ giành chiến thắng trong trận đấu này và xin chúc anh em luôn mạnh khỏe.
Và trong cái thời tiết này thì mình hy vọng rằng là anh em sẽ giữ gìn sức khỏe để có thể thi đấu tốt nhất.
Bởi vì là cái vé máy bay bay thẳng sang thì chi phí rất là cao mà lại thủ tục visa rất là khó.
Nên chúng tôi đã chọn cái hành trình đi đường bộ.
Để làm thủ tục visa bằng visa đoàn và tạo điều kiện để làm sao khách đi được đông nhất và giá chi phí hợp lý nhất.
Cháu chỉ mong là đội tuyển U23 giành được cúp vàng ạ.
Tôi biết hiện nay là bên đó rất là lạnh và chúng ta thì không quên cái thời tiết âm độ C.
Mà tôi nghĩ rằng tình yêu bóng đá và đến sự cố gắng bây giờ thì chắc cú chúng ta sẽ làm được.
Tôi đi là tôi muốn mong cùng với lại đoàn Việt Nam gửi gắm cái tình cảm tinh thần của Tổ quốc mình.
Cho các cầu thủ Việt Nam bên kia.
Và tôi cũng mong muốn là tất cả những người cổ động viên Việt Nam ở tại quê nhà sẽ cùng chung sức.
Cùng chung cái tinh thần đó để cho các em bên kia thi đấu một cách tốt nhất.
Chưa cần biết kết quả nào nhưng chúng tôi tin chắc là sẽ vô địch.
Những chiếc xe này đưa các cổ động viên từ Hà Nội sang Trung Quốc qua cửa khẩu Hữu Nghị ở Lạng Sơn.
Những vật dụng không thể thiếu của đoàn là cờ Việt Nam, áo phông in hình cờ Tổ quốc.
Thời điểm hiện tại, đường bộ được xem là sự lựa chọn tốt nhất để sang Trung Quốc sát cánh cùng đội tuyển U.

Đến Trung Quốc, các cổ động viên Việt Nam sẽ đáp chuyến bay đi Thượng Hải.
Đoàn đến Thượng Hải sẽ tiếp tục đi đường bộ đến sân vận động Thường Châu, cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam thi đấu trận chung kết với đội tuyển U23 Uzbekistan.
đoàn đến thượng hải sẽ tiếp tục đi đường bộ đến sân vận động thường châu cầu vũ đội tuyển u hai mươi ba việt nam thi đấu trận chung kết với đội tuyển u hai mươi ba uzbekistan
đội tuyển u hai mươi ba quốc gia tiếp tục làm nên một kỳ tích nữa để trở thành đội bóng số một châu lục

để tạo thuận lợi nhất cho người hâm mộ trong công tác xuất nhập cảnh
Cùng với những người hâm mộ không quản ngại xa xôi sang cổ vũ trực tiếp cho đội tuyển U23 quốc gia thi đấu.
Hàng triệu triệu con tim cả nước cũng đang hướng về đội tuyển.
Tất cả đều mong muốn đội tuyển U23 quốc gia thi đấu quyết tâm, vững vàng.
Vì màu cờ sắc áo của Tổ quốc giành ngôi vị cao nhất.
Tạo nên một kỳ tích lần đầu tiên trong lịch sử bóng đá Việt Nam, trở thành đội bóng số 1 châu lục.
Thưa quý vị, ban tổ chức giải thưởng nhiếp ảnh Heritage Hành trình Di sản 2000.
Chính thức phát động giải ảnh dành cho nhiếp ảnh báo chí năm nay.
Giải thưởng nhiếp ảnh Heritage Hành trình di sản được tổ chức từ năm 2000.
Đối tượng tham gia dự thi bao gồm các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên ở trong nước và quốc tế.
Các tác giả tham dự cuộc thi.
Ở hai hạng mục dự thi bao gồm ảnh bộ và ảnh bìa.
Ở hạng mục ảnh bìa, mỗi tác giả gửi một ảnh đơn về các chủ đề phong cảnh, văn hóa, di sản, kiến trúc tiêu biểu ở Việt Nam.
Tết dương lịch, Tết cổ truyền, du xuân, di sản phi vật thể, biển đảo, các dân tộc Việt Nam.
Thời gian nhận ảnh dự thi bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2018.
Thưa quý vị, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã chính thức ra mắt tour du lịch trải nghiệm nghệ thuật mang tên.
Đồng vọng rối Việt. Chương trình là thành quả phối hợp của Tổng cục Du lịch và Nhà hát Múa rối Việt Nam.
Thực hiện đề án hỗ trợ phát triển sản phẩm du lịch thông qua các bảo tàng kết nối với sản phẩm biểu diễn nghệ thuật và ẩm thực tại Hà Nội.
Đồng vọng rối Việt là chương trình nghệ thuật kết hợp hài hòa, đầy mới lạ giữa rối nước và rối cạn cùng âm nhạc dân gian.
Mà ở đó có sự giao thoa đặc sắc giữa nghệ thuật truyền thống và nghệ thuật đương đại.
Trong không gian kiến trúc Việt cổ với mái thủy đình.
Cây đa, lũy tre. Ở đó nghệ thuật rối nước truyền thống được sáng tạo với cách trình diễn hoàn toàn mới lạ.
Tạo nên dấu ấn riêng khi kết hợp cùng các thể loại rối cạn như rối que, rối chân, rối mặt nạ, rối dây.
Không chỉ được xem múa rối, du khách còn được tìm hiểu, tham quan khu trưng bày về nghệ thuật rối.
Quy trình tạo hình con rối bởi các nghệ nhân và trực tiếp tham gia biểu diễn múa rối cùng các nghệ sĩ.
Với nhiều điểm nhấn độc đáo, tour du lịch với nghệ thuật múa rối.
Sẽ góp phần lan tỏa các giá.
Trị văn hóa truyền thống phong phú của dân tộc ta, gắn kết giữa du lịch và văn hóa nghệ thuật.
Để hình thành những chuỗi sản phẩm du lịch văn hóa hấp dẫn của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Mỹ ra điều kiện để khôi phục viện trợ cho Palestine.
EU có thể linh hoạt cho giai đoạn chuyển tiếp của Brexit.

Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã yêu cầu chính quyền Palestine chấp thuận kế hoạch hòa bình của Mỹ.
Và quay lại bàn đàm phán với Israel nếu không muốn Washington cắt giảm hàng trăm triệu đô la Mỹ tiền viện trợ.
Cho người tị nạn Palestine.
Bước đi này đã khiến nhiều người đặt câu hỏi về vai trò trung gian của Mỹ trong tiến trình hòa bình Trung Đông.
Phát biểu với báo chí sau cuộc gặp Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Nhân dịp tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos, Thụy Sĩ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tỏ ý.
Trách chính quyền Palestine tẩy chay chuyến thăm Trung Đông của Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cách đây vài ngày.
Theo người đứng đầu nước Mỹ, động thái này cho thấy sự thiếu tôn trọng của Palestine đối với Mỹ.
Dù nhận hàng trăm triệu đô la hỗ trợ của nước này.
Ông đồng thời cảnh báo số tiền hiện vẫn nằm trên bàn.
Song sẽ không được giải ngân chừng nào Palestine không chịu ngồi vào bàn đàm phán hòa bình.
Theo Tổng thống Donald Trump, vấn đề khó khăn nhất trong các cuộc đàm phán là Jerusalem.
Và Mỹ đã rút Jerusalem ra khỏi tiến trình này, vì thế sẽ không còn gì phải bàn cãi.
Các quan chức Palestine ngay lập tức bác bỏ những sức ép từ phía Tổng thống Donald Trump.
Theo lãnh đạo Tổ chức Giải phóng Palestine, việc từ chối gặp Phó Tổng thống Mỹ.
Không phải là sự thiếu tôn trọng mà là sự tôn trọng đối với chính đất nước của mình. The insistence of President Trump saying that Jerusalem is
Trong khi đó, trưởng đoàn đàm phán Palestine khẳng định Jerusalem không thể nằm ngoài bàn đàm phán.
Đồng thời cho rằng Mỹ đang đứng ngoài sự đồng thuận quốc tế.
Việc Mỹ để ngỏ khả năng quay trở lại đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Sẽ không làm thay đổi lộ trình của Tokyo.
Về việc thúc đẩy Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thỏa thuận thay thế TPP.
Tuyên bố này được Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi đưa ra vào ngày 26 tháng 1.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump gợi ý về việc nền kinh tế lớn nhất thế giới này.
Có thể quay trở lại bàn đàm phán TPP.
Theo thông báo, Bộ trưởng Motegi cho biết các điều khoản của CPTPP hay còn gọi là TPP.
Đã được quyết định.
Và Tokyo muốn sớm triển khai TPP 11.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Motegi cũng hoan nghênh việc Mỹ đã công nhận tầm quan trọng của TPP.
Đồng thời nêu rõ Tokyo sẵn sàng giải thích các điều khoản của TPP 11 với Mỹ nếu được yêu cầu.
Tuyên bố của ông Motegi được đưa ra chỉ một ngày.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ cân nhắc về việc Mỹ quay trở lại tham gia TPP.
Theo những điều khoản tốt hơn nhiều.
Trước đó, tại cuộc họp ngày 23 tháng 1 tại Tokyo.
Nước tham gia đàm phán CPTPP.
Bao gồm Australia, Brunei.
Canada, Chile, Nhật Bản.
Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam.
Đã nhất trí về nội dung sửa đổi hiệp định này.
Theo kế hoạch, các bên sẽ ký kết CPTPP.
Tại vòng đàm phán tiếp theo ở Chile vào ngày 8 tháng 3 tới.
Để hiệp định này bắt đầu có hiệu lực từ đầu năm 2019.
Liên minh châu Âu có thể sẽ linh hoạt về thời gian cũng như là một số điều kiện khác.
Trong giai đoạn chuyển tiếp của tiến trình Brexit.
Quan điểm này đã được các ngoại trưởng EU đưa ra.
Trong bối cảnh đàm phán.
Giữa EU và Anh về Brexit đã bắt đầu sang giai đoạn 2.
Và còn rất nhiều bất đồng.
Các ngoại trưởng EU khẳng định khối này chủ trương dành cho nước Anh.
Quyền ký các hiệp định thương mại với bên thứ ba trước năm hai nghìn.
Đồng thời nhất trí khởi động các thỏa thuận mới giữa EU với nước Anh.
Trong một số lĩnh vực như an ninh và quốc phòng trước khi giai đoạn chuyển tiếp kết thúc.
Từ khi thống nhất được một thỏa thuận hồi tháng trước.
Theo đó London chấp nhận thanh toán hàng chục tỷ euro.
Cho những nghĩa vụ tài chính đối với Bruxelles.
Cùng cam kết về đảm bảo quyền của các công dân EU sinh sống tại Anh.
Bảy nước EU đã nhất trí về một loạt điều kiện cho giai đoạn chuyển tiếp.
Với việc giữ nguyên phần lớn những quy định hiện tại cho đến tháng 12 năm 2020.
Theo lịch trình, Bộ trưởng Anh phụ trách vấn đề Brexit David Davis.
Sẽ thông báo về những kế hoạch của Anh cho vòng đàm phán tiếp theo với Bruxelles.
Trường đoàn đàm phán của Anh cũng sẽ phải nối lại các cuộc thương lượng thường xuyên.
Tại Bruxelles sau khi các bộ trưởng EU chính thức đưa ra yêu cầu trên.
Trong ngày 29 tháng 1 này.
6 tháng 1, Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ trưởng Ngoại giao Pháp đã tới Nhật Bản.
Để bắt đầu các cuộc đối thoại về an ninh với những người đồng cấp nước chủ nhà.
Trong đó nhiều khả năng sẽ tập trung vào việc hợp tác.
Nhằm đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và cởi mở.
Trong cuộc đối thoại theo thể thức 2+2.
Các bộ trưởng sẽ tái khẳng định hợp tác hàng hải phù hợp với chính sách.
Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương của Nhật Bản.
Trong đó theo đuổi ổn định và thịnh vượng dựa trên trật tự luật lệ quốc tế.
Ngoài ra, Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian và Bộ trưởng Quốc phòng Florence Parly.
Cùng các người đồng cấp Nhật Bản Taro Kono và Itsunori Onodera.
Sẽ thảo luận về tiến trình đàm phán hiệp định thu nhận và dịch vụ tương hỗ AXA.
Một loại hiệp định chia sẻ trang thiết bị quân sự.
Bên cạnh đó, hai nước dự kiến sẽ thảo luận quá trình tập trận chung.
Giữa lực lượng phòng vệ trên biển của Nhật Bản và Hải quân Pháp.
Cũng như nghiên cứu chung về công nghệ dò phá bom mìn thế hệ mới.
Cũng trong cuộc đối thoại, các bộ trưởng cũng sẽ tái khẳng định sự phối hợp.
Trong việc đẩy mạnh áp lực với Triều Tiên liên quan đến chương trình hạt nhân và tên lửa của nước này.
Dự kiến sau cuộc họp 2+2 tại Tokyo, Bộ trưởng Le Drian và Parly sẽ có cuộc gặp với Thủ tướng Shinzo Abe.
Ngày 26 tháng 1, Tổng thống Timor-Leste Francisco Guterres.
Tuyên bố giải tán quốc hội và kêu gọi tổ chức bầu cử.
Đây là nỗ lực mới nhất của chính phủ Timor Leste.
Nhằm chấm dứt tình trạng bế tắc chính trị kéo dài từ cuộc bầu cử hồi tháng 7 năm ngoái.
Theo thông báo, Tổng thống Francisco Guterres tuyên bố giải tán quốc hội và kêu gọi tổ chức bầu cử sớm.
Ông bày tỏ tin tưởng rằng chỉ người dân Timor Leste mới có thể giúp giải quyết những thách thức.
Mà nước này đang phải đối mặt, đồng thời kêu gọi người dân đi bỏ phiếu.
Dự kiến ngày bầu cử sẽ sớm được ấn định dựa theo các quy định của hiến pháp Timor Leste.
Các cơ quan lập pháp nước này vẫn sẽ hoạt động bình thường cho tới khi ngày bầu cử được ấn định.
Và chiến dịch vận động tranh cử bắt đầu.
Động thái trên diễn ra sau khi Tổng thống Guterres đã tổ chức một loạt cuộc họp với các chính đảng.
Cũng như Hội đồng Nhà nước Timor Leste, một ban cố vấn gồm các cựu tổng thống.
Trong khi đó, các đảng đối lập vốn nắm nhiều ghế hơn trong quốc hội.
So với đảng Mặt trận Cách mạng vì Timor Leste độc lập.
Còn gọi là đảng Fretilin của ông Guterres.
Đã bác bỏ tất cả chương trình và ngân sách nhà nước do chính phủ đề xuất.
Nhóm bản tin của các nhà khoa học nguyên tử đã đẩy kim báo của đồng hồ ngày tận thế thêm 30 giây.
Chỉ còn cách nửa đêm, thời điểm nhân loại bị hủy diệt đúng 2 phút.
Lo ngại về chiến tranh hạt nhân và các mối đe dọa toàn cầu.
Là nguyên nhân khiến công cụ mang tính biểu tượng này được điều chỉnh.
Đầu năm 2017, đồng hồ tận thế cũng đã được chỉnh gần thêm nửa phút với mốc nửa đêm.
Các phát biểu của Tổng thống Mỹ.
Donald Trump được coi là nhân tố lớn khiến các nhà khoa học điều chỉnh kim đồng hồ.
Năm nay, các nhà khoa học cũng liên tục chỉ ra các nguy cơ từ những chính sách của ông Donald Trump.
Đồng hồ tận thế là công cụ biểu tượng do nhóm nhà khoa học hạt nhân Mỹ.
Gồm 15 chủ nhân giải Nobel xây dựng.
Nhằm đưa ra mức độ cảnh báo về thời điểm nổ ra chiến tranh hạt nhân quy mô toàn cầu.
Và nhân loại gần chạm mốc hành tinh bị hủy diệt.
Lần cuối cùng đồng hồ chạm mốc gần nửa đêm như năm nay là vào năm một nghìn chín.
Khi Mỹ và Liên Xô tham gia cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.